Vấn nạn khai thác vàng trái phép kéo theo nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường, mất an ninh trật tự.
Không những vậy, các nhóm khai thác vàng trái phép còn phá hoại hoa màu nương rẫy của người dân.
Trước tình trạng ngày càng có nhiều điểm khai thác vàng trên địa bàn.
Công an huyện Tây Trà đã đồng loạt triển khai truy quét.
Đánh sập hàng chục hầm vàng trái phép tại xã Trà Quân, huyện Tây Trà.
Những ngày qua, gần 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Trà, Quảng Ngãi và công an xã Trà Quân.
Tổ chức tập kích vào các bãi vàng thôn Trà Ong, xã Trà Quân, huyện Tây Trà.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục hầm vàng cùng nhiều đối tượng đang khai thác vàng.
Trong quá trình đào hầm khai thác, các đối tượng khai thác vàng đã phá nát hoa màu, nương rẫy của người dân nơi đây.
Công an huyện đã phá các hầm vàng và tiêu hủy các phương tiện đào đãi vàng trái phép.
Bắt đầu từ đào đã vàng hoặc nhút đến nay, mặc dù nhiều lần công an xã huyện đi truy quét nhưng bằng đào bãi vàng vẫn tiếp tục làm. Trong khi đó khi làm tâm rẫy của người dân. Từ đầu năm 2016 đến nay, các lực lượng chức năng huyện Tây Trà đã tổ chức trên 7 đợt truy quét.
Lập biên bản xử phạt hành chính, tạm giữ phương tiện của hàng chục đối tượng khai thác vàng trái phép. Làm lâu chưa?
San lấp hàng chục hầm khai thác vàng.
Mới đây nhất, lực lượng chức năng huyện Tây Trà cũng đã tổ chức truy quét khu vực khai thác đào đãi vàng trái phép.
Tại đồi khung thuộc địa phận thôn Đông, xã.
khung thuộc địa phận thôn đông xã trà khê
Thêm chỗ công an huyện kết hợp với công an tỉnh rồi giúp đỡ chỗ xã Trà Quân để nó truy quét nó đạt hiệu quả hơn và tốt hơn. Tình trạng.
Khai thác vàng sa khoáng trái phép diễn ra thời gian qua trên địa bàn huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Không những gây thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản của nhà nước.
Mà còn mất rừng, mất đất sản xuất, mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an huyện Tây Trà và các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục truy quét các bãi vàng trên địa bàn giáp danh.